Tới đây, 63 Sở Thông tin và Truyền thông sẽ triển khai thanh tra diện rộng về quản lý thông tin thuê bao điện thoại di động.
Dự kiến cuộc thanh tra lần này sẽ có sự phối hợp của Bộ Công an, Bộ Công Thương, Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Trong đó tập trung thanh tra các doanh nghiệp cá nhân đã đăng ký hàng nghìn sim với thông tin thuê bao hợp pháp.
Nhưng không làm rõ được mục đích sử dụng để yêu cầu chấm dứt dịch vụ.
Đồng thời chấn chỉnh việc thiết lập các điểm cung cấp dịch vụ viễn thông của các doanh nghiệp viễn thông di động.